Tuy nhiên đến thời điểm này, việc loại bỏ hoàn toàn 16.000 xe tự chế, tìm xe thay thế và hỗ trợ người dân chuyển hướng làm ăn vẫn là bài toán nan giải đối với các cơ quan ban ngành tại Hà Nội. Khó cấm, khó quản nên nhiều xe vẫn ung dung hoạt động.
Đó là thực tế không riêng của giao thông Hà Nội mà còn là của nhiều địa phương trên cả nước.
Có không ít bức xúc của người dân khi người điều khiển xe tự chế thường chở hàng quá khổ, quá tải, vượt lạng lách, đánh võng, leo vỉa hè, vượt đèn đỏ, đi ngược chiều, đi ẩu.
Không quan tâm đến tính nguy hiểm của loại xe, không ý thức bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông, làm gia tăng hiểm họa tai nạn và ùn tắc trên đường phố.